Tại Hà Nội, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì lễ đón chính thức đoàn đại biểu quân sự cấp cao Nhật Bản do ngài Takeshi Iwaya, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Nhật Bản dẫn đầu, thăm chính thức nước ta từ ngày 2 đến ngày 4 tháng 5.
Sau lễ đón chính thức đã diễn ra hội đàm giữa hai bên. Tại hội đàm, hai bộ trưởng quốc phòng Việt Nam Nhật Bản khẳng định hợp tác quốc phòng trong những năm qua đã phát triển nhanh, kết quả thực chất, đóng góp quan trọng vào việc tăng cường quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước.
Là một trong những nội hàm quan trọng của mối quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng giữa hai nước Việt Nam Nhật Bản, với các nội dung hợp tác ngày càng được mở rộng, đóng góp tích cực cho sự tin cậy chính trị, đồng thời góp phần bảo đảm an ninh.
Của mỗi nước vì hòa bình, ổn định, phát triển của khu vực trên thế giới.
Hai Bộ trưởng Quốc phòng thống nhất năm 2019 và những năm tiếp theo tiếp tục tăng cường quan hệ toàn diện, đưa hợp tác quốc phòng mang lại hiệu quả, phát huy các cơ chế hợp tác hiện có, đẩy mạnh hợp tác quốc phòng song phương.
Theo các thỏa thuận đã ký kết, đặc biệt là lĩnh vực công nghệ thông tin, gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, quân y, công nghiệp quốc phòng, khắc phục hậu quả sau chiến tranh, an ninh biển, tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Nhân dịp này, Đại tướng Ngô Xuân Lịch cảm ơn sự hợp tác tích cực, hiệu quả và ủng hộ các sáng kiến của Nhật Bản vào các cơ chế hợp tác trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Bộ Quốc phòng ASEAN mở rộng.